Thì hai bên phải tích cực trao đổi đoàn các cấp cũng như tiếp xúc bên lề các hội nghị quốc tế. Hai nước cần tăng cường hợp tác trên lĩnh vực Pháp có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như cơ sở hạ tầng, công nghệ cao, năng lượng, hàng không vũ trụ, vệ tinh, y tế dược phẩm, trong đó chú trọng chuyển giao công nghệ giữa các doanh nghiệp hai nước. Hôm nay tại Bộ Công Thương đã diễn ra phiên họp Ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về kinh tế lần thứ nhất năm 2000.
Tham dự phiên họp có sự góp mặt của đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo liên ngành kinh tế.
Tại buổi họp, các đại biểu đã nhấn mạnh, năm 2016, dưới sự chỉ đạo của Đảng và Chính phủ, công tác hội nhập kinh tế quốc tế đã được triển khai đồng đều và tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Góp phần thực hiện tốt các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên bên cạnh đó, quá trình triển khai công tác này vẫn bộc lộ một số tồn tại, hạn chế như công tác phối hợp để xây dựng các chương trình, kế hoạch còn lỏng lẻo.
Vẫn có những kế hoạch, chương trình hành động triển khai còn chậm so với tiến độ, một số nhiệm vụ còn bỏ trống hoặc chưa đạt được hết các mục tiêu đề ra.
Kết luận tại buổi họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị năm 2017, công tác hội nhập kinh tế quốc tế cần tăng cường công tác phối hợp giữa các bộ, ngành, triển khai hiệu quả các nhiệm vụ đề ra tại các chương trình hành động, nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ.
Hướng dẫn, lồng ghép và cụ thể hóa các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế vào các kế hoạch, chương trình của địa phương, đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về hội nhập và tiếp tục tận dụng các tổ chức, diễn đàn đa phương như APEC, ASEM, ASEAN để nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 9 năm 1973 tại Paris, Pháp.
Việt Nam và Nhật Bản đã trao đổi công hàm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, mở ra một thời kỳ mới trong quan hệ bang giao giữa hai nước.
Qua 45 năm, quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản không chỉ dừng lại ở quan hệ đối tác mà đã trở thành quan hệ gần gũi, chân thành, tâm đầu ý hợp, tin cậy, đồng cảm.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 28 tháng 2, là một sự kiện quan trọng được hai nước chào đón.
Nhân sự kiện này, mời quý vị và các bạn cùng truyền hình nhân dân.
Điểm lại những dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước trong suốt 45 năm qua.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 21 tháng 9 năm 1973, quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản không ngừng được củng cố và phát triển với nội dung hợp tác ngày càng sâu rộng.
Tháng 4 năm 2002, nhân chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản Jinichiro Koizumi đến Việt Nam.
Hai nước đã thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác tin cậy, ổn định lâu dài.
Đến tháng 4 năm 2009, Việt Nam và Nhật Bản nhất trí xây dựng quan hệ đối tác chiến lược và đến tháng 3 năm 2014.
Nâng cấp lên mức đối tác chiến lược toàn diện, đưa Nhật Bản trở thành quốc gia đầu tiên trong nhóm G7 thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Để khẳng định sự phát triển chiều sâu của quan hệ Việt Nam Nhật Bản, tuyên bố tầm nhìn chung nhân chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Tokyo.
Hồi tháng 9 năm 2015 đã đánh giá cao sự phát triển toàn diện và thực chất của mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Và gần đây nhất phải kể tới chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước đang ở giai đoạn tốt nhất trong lịch sử kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Có sự tin cậy cao. Lãnh đạo cấp cao hai nước duy trì thường xuyên các chuyến thăm.
Tiếp xúc tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Hợp tác an ninh quốc phòng có nhiều nội dung hợp tác mới và ngày càng thực chất với việc thúc đẩy các chuyến thăm và giao lưu các cấp.
Nhất trí hợp tác trong lĩnh vực an ninh và an toàn trên biển như tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Bên cạnh đó, chính phủ Nhật Bản cũng khẳng định sự hỗ trợ mạnh mẽ giúp nâng cao năng lực trên biển của Việt Nam.
Thông qua việc cấp thêm tàu tuần tra cho Việt Nam.
Trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Hai nước Việt Nam và Nhật Bản đã phối hợp chặt chẽ, chia sẻ và ủng hộ lẫn nhau trong nhiều vấn đề khu vực và quốc tế mà hai nước có chung lợi ích.
Cùng đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định và thúc đẩy hợp tác, phát triển bền vững ở khu vực và trên thế giới.
Với vai trò là những thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và khu vực.
Lãnh đạo hai nước thường xuyên trao đổi và phối hợp ý kiến trong các vấn đề khu vực và quốc tế tại các diễn đàn đa phương quan trọng trong năm như Hội nghị cấp cao ASEAN, Hội nghị cấp cao APEC, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Nhật Bản ủng hộ Việt Nam phản đối những hành động đơn phương làm gia tăng căng thẳng tại Biển Đông.
Ủng hộ quan điểm của Việt Nam và các nước ASEAN về việc phi quân sự hóa tại Biển Đông.
Giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, không sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, tuân thủ DOC và sớm ký kết COC.
Sự phát triển của quan hệ Việt Nam Nhật Bản trong thời gian qua đã có nhiều điểm sáng nổi bật.
Sự phát triển này đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước, đem lại lợi ích cho cả hai quốc gia.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam và là nước G7 đầu tiên công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam vào tháng 10 năm 2000.
Ngoài lợi thế về chính trị ổn định, thị trường lao động giá rẻ, thì việc tham gia hàng loạt các cam kết hội nhập của Việt Nam.
Cũng tạo ra những động lực mới trong việc thu hút các nhà đầu tư đến từ Nhật Bản.
Đánh giá Việt Nam là một trong những nền kinh tế năng động và có nhiều tiềm năng phát triển.
Nhật Bản xác định quan hệ hợp tác kinh tế với Việt Nam là trọng tâm trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước.
5 năm đầu tư vào Việt Nam, doanh nghiệp này đã có 4 trung tâm thương mại trên cả nước và kế hoạch này chắc chắn chưa dừng lại.
Chia sẻ với chúng tôi, đại diện doanh nghiệp cho biết là do tin và tiềm năng thị trường.
Thị trường Việt Nam vẫn còn rất nhiều tiềm năng, bởi vậy chúng tôi tự tin mở rộng kinh doanh của mình.
Việt Nam có nền chính trị ổn định, con người thì chăm chỉ, lại là nền kinh tế đang phát triển.
Chúng tôi đang hy vọng sẽ có 16 trung tâm thương mại trên cả nước vào năm 2020.
Đến nay, Nhật Bản đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai, đối tác thương mại lớn thứ tư và đối tác lớn thứ ba về du lịch của Việt Nam.
Theo số liệu chính thức.
nhật bản đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai đối tác thương mại lớn thứ tư và đối tác lớn thứ ba về du lịch của việt nam
đến hết năm hai nghìn mười sáu nhật bản có hơn ba hai trăm linh dự án đầu tư còn hiệu lực tại việt nam với tổng tốn đăng ký đầu tư là hơn bốn mươi hai tỷ usd chiếm mười năm tổng fdi vào việt nam
kiềm ngạch thương mại hai triệu giữa hai nước năm hai nghìn mười sáu đã đạt gần ba mươi tỷ usd và phấn đấu tăng gấp đôi đến năm hai nghìn hai mươi

Mặc dù vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và chính quyền địa phương đã có nhiều văn bản về việc kiểm tra xử lý việc khai thác, mua bán, vận chuyển cây hương giáng trái pháp luật.
Nhưng do loại gỗ này chưa được phân loại nhóm theo quy định của nhà nước nên việc xử lý hành vi vi phạm còn nhiều khó khăn và trở ngại.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần sớm thực hiện việc phân loại nhóm và xác định giá trị của gỗ hương giáng để việc xử lý các đối tượng vi phạm hiệu quả hơn.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tích cực đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng hoạt động của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội thường xuyên hướng về cơ sở, bám sát thực tiễn, được huyện ủy huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La xem là nội dung trọng tâm để làm tốt công tác dân vận.
Cái khéo ở đây là Mộc Châu đã biết cách nói cho dân nghe, làm cho dân tin, dân hưởng ứng qua việc xây dựng nhiều mô hình phát triển kinh tế để huy động sức dân.
Hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện nhiệm kỳ.
Toàn huyện Mộc Châu hiện có trên 200 mô hình dân vận khéo trong phát triển kinh tế, điển hình như mô hình trồng hoa ly, mô hình trồng rau trái vụ, mô hình nuôi trồng thủy sản.
Với gần 2.300 hộ tham gia, hai mô hình chăn nuôi hỗn hợp, chăn nuôi bò sữa cho thu nhập từ 200 triệu đến 1,5 tỷ đồng mỗi năm.
Gia đình anh Trần Văn Quân thuộc xã Đông Sang, một trong những địa phương đi đầu trong phong trào đăng ký mô hình dân vận khéo cho biết.
Từ sau khi chuyển đổi sản xuất đến nay, đã xây dựng được cơ sở chăn nuôi bò nhốt chuồng kết hợp với trồng cỏ có hệ thống tưới ẩm.
Mô hình trồng cây ăn quả trên đất dốc với diện tích hơn 2 hectare mang lại thu nhập bình quân cho gia đình từ 250 đến 300 triệu đồng mỗi năm.
Có được những kết quả kinh tế đó là nhiều hội nông dân đã xuống tuyên truyền, vận động hội viên.
Thực hiện phong trào sản xuất, kinh doanh giỏi, áp dụng tiến bộ kỹ thuật sản xuất, nâng cao thu nhập.
Cơ quan đoàn thể ở hợp tác xã này là cũng đầu tư và nhiều cái khoa học cũng có. Và nói chung là tiền vốn hoặc là những cái phát triển rồi hội họp là cũng có, những cái ý tưởng là cũng có. Trong những cái năm vừa rồi thì là hội rau sạch của hợp tác đây thì cũng hỗ trợ cho mấy cái máy để đỡ công lao động đi công cày kéo những cái nó nhanh hơn mà nó cũng gọn nhẹ hơn.
Chúng tôi cũng đã triển khai xây dựng các mô hình, sau đấy thì chúng tôi những mô hình hiệu quả là chúng tôi tổ chức cho hội viên nông dân tham quan học tập.
Từ đấy là lấy cơ sở người thật việc thật và bà con nhìn thấy và bà con về sẽ triển khai rất là tốt.
Chúng tôi cũng đánh giá rằng là cái nội dung này là cái tuyên truyền nhanh nhất và hiệu quả nhất đến bà con nông dân.
Bởi vì đối với bà con nông dân là khi mà chúng ta xây dựng những mô hình mà bà con được nhìn thấy, được trông thấy thì bà con về triển khai là rất là tốt.
Không chỉ vận động người dân thi đua làm kinh tế giỏi, mà các tổ chức đoàn thể ở Mộc Châu còn phát động các phong trào như Ngày vì người nghèo.
Nhận đỡ đầu xóa đói giảm nghèo với từng hộ gia đình, hội cựu chiến binh xóa nhà rột nát cho hội viên.
Hội Liên hiệp Phụ nữ làm tốt công tác bảo đảm vệ sinh môi trường, khu dân cư và tại gia đình với khẩu hiệu 50 ba sạch.
Sạch nhà, sạch bếp, sạch ngõ, không đói nghèo, không vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, không bạo lực gia đình, không sinh con thứ ba trở lên, không có trẻ em suy dinh dưỡng.
Với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, các hoạt động nhận được sự đồng thuận cao từ người dân, cùng sự giúp đỡ nhau thực hiện tốt phong trào.
Trước kia thì chưa có cái chương trình này thì dân rất là vứt rác bừa bãi, rồi là vệ sinh môi trường thì cũng không được quan tâm mấy.
Bây giờ các hộ gia đình nói chung và bản thân tôi nói riêng thì từ có cái chương trình đấy thì tôi cũng thực hiện được công tác vệ sinh này.
Bây giờ cũng đã tốt hơn trước.
Ngoài hội viên tổ chức cái chương trình.
Đàm ấy thì còn có Hội Liên hiệp Phụ nữ cấp trên cũng xuống tuyên truyền rồi là giúp đỡ cho chị em.
Chúng tôi có 7 cái mô hình, đó là mô hình của khối đảng và khối công đoàn cơ sở.
Bên cạnh đó là có 5 khối mặt trận tổ chức ban ngành đoàn thể của xã.
Mỗi đoàn thể chúng tôi đăng ký một mô hình rất là cụ thể.
Từ cái thực tiễn đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là mang lại cái hiệu quả rất cao.
Mà đặc biệt là nhân diện rộng được.
Các mô hình đó đến với nhân dân các dân tộc trong xã một cách hiệu quả và thiết thực hơn.
Trong giai đoạn 2016-2020, cấp ủy, chính quyền huyện Mộc Châu sẽ tiếp tục phát huy vai trò tích cực của mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức đoàn thể trong tuyên truyền, tập hợp nhân dân, các đoàn viên, hội viên để thực hiện nghị quyết.
Các chủ trương, định hướng lớn và tiếp tục triển khai thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo.
Với mục tiêu vì nhân dân, chăm lo, nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Từ đó phát huy dân chủ ở cơ sở, huy động sức mạnh toàn dân trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị ở địa phương. Trong kế hoạch của chúng tôi thì nêu rõ rõ về mặt nhiệm vụ, rõ về mặt nội dung phải làm gì và chỉ rõ những giải pháp phải tổ chức triển khai thực hiện ra sao và cũng nêu rõ về tiến độ phải hoàn thành như thế nào. Và chúng
Tôi đều kiểm việc đó trong từng năm một. Từ đó thì anh em đều rất là thi đua nhau để các tổ chức hội cũng không muốn là tổ chức của mình thì kém tổ chức khác, cho nên là thi đua và thực hiện rất là hiệu quả.
Tôi nghĩ là đổi mới phương thức hoạt động chính là bằng cách là thuyết phục nhân dân bằng cách là.
Bằng những việc làm cụ thể nhất, rõ nhất.
Tính thuyết phục trong công tác tuyên truyền nó được nâng cao lên rất nhiều.
Bởi vì chỉ có bằng những việc làm cụ thể thì nói dân mới tin chúng ta.
Cách làm ở huyện Mộc Châu cho thấy dân vận khéo là làm lợi cho nhân dân.
Sẽ tạo được sự đồng thuận, hưởng ứng cao của người dân, cùng chung tay phát triển kinh tế xã hội.
Đưa Mộc Châu trở thành đầu tàu kinh tế của tỉnh và trung tâm du lịch của vùng Tây Bắc.
Như mục tiêu đã đề ra đầu nhiệm kỳ.
Trong phần tin quốc tế, các nghị sĩ Mỹ phản đối dự thảo ngân sách quốc phòng.
Hội chợ thiết bị di động Barcelona giới thiệu nhiều công nghệ và dịch vụ mới.
Đề xuất khoản ngân sách 603 tỷ đô la Mỹ cho.
Quốc phòng của Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa công bố đã ngay lập tức vấp phải sự phản đối.
Cả từ các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa cũng như Đảng Dân Chủ.
Các ý kiến của các nghị sĩ Cộng hòa cho rằng khoản chi này quá khiêm tốn.
So với các nguy cơ an ninh hiện hữu và tiềm ẩn đe dọa nước Mỹ.
Trong khi phe Dân Chủ chỉ trích ngân sách quốc phòng quá lớn.
Tác động tiêu cực tới các chương trình trong nước quan trọng như bảo vệ môi trường và giáo dục.
Chủ tịch Ủy ban Quân lực Hạ viện Mỹ, hạ nghị sĩ Mark Thornberry cho rằng.
Chính quyền mới tại Nhà Trắng cần tăng hơn nữa ngân sách quốc phòng.
Để khắc phục hậu quả của việc chính quyền tiền nhiệm của cựu Tổng thống Obama.
Đã cắt giảm tới 20% ngân sách quốc phòng.
Trong khi đó, Giám đốc Văn phòng Quản lý và Ngân sách Nhà Trắng Mick Mulvaney.
Cho biết kế hoạch tăng ngân sách quốc phòng lên 603 tỷ đô la.
Chỉ tương đương với mức tăng 3% so với con số 584 tỷ đô la.
Mà Bộ Quốc phòng chi tiêu trong tài khóa vừa qua.
Về phần mình, Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa John McCain cũng có ý kiến tương tự.
Ông đánh giá mức tăng 3% ngân sách quốc phòng không thể giúp quân đội Mỹ.
Duy trì quy mô và khả năng sẵn sàng bảo vệ an ninh quốc gia.
Truyền thông Hàn Quốc đưa tin các công tố viên đặc biệt của nước này.
Ngày hôm nay chính thức xác định Tổng thống Park Geun-hye là một nghi phạm tham nhũng.
Kết luận này được đưa ra sau cuộc điều tra kéo dài suốt 4 tháng qua.
Người phát ngôn Lee Kyo-chun của nhóm công tố viên đặc biệt phát biểu.
Tại một cuộc họp báo rằng nhóm này đã xác định bà Park.
Đã cấu kết với người bạn thân lâu năm là bà Choi Soon Sin.
Để nhận hối lộ từ tập đoàn Samsung, tập đoàn kinh tế lớn nhất của Hàn Quốc.
Nhằm đổi lấy những ưu đãi đối với hoạt động của mình.
Bà Park, người đang chờ đợi phán quyết của Tòa án Hiến pháp.
về vụ cuộc hội luận tội bà tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Sẽ không phải đối mặt ngay lập tức với các lời buộc tội.
Nhờ những quy định về việc tổng thống đương nhiệm được miễn trừ truy tố.
Ông Lee Ki-chun cũng cho biết nhóm điều tra đã chính thức kết tội hối lộ và tham ô.
Đối với Phó Chủ tịch Tập đoàn Samsung Lee Jae-yong.
Và bốn quan chức hàng đầu của tập đoàn này.
Hôm nay, Bộ trưởng Kinh tế và Chính sách Tài chính Nhật Bản Ishihara.
Có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Đầu tư Australia Steven Ciobo.
Về việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Trong cuộc điện đàm, hai bộ trưởng đã thảo luận về triển vọng.
Của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Tầm quan trọng của thương mại tự do cũng như việc Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Phát biểu tại một buổi họp báo, ông Ishihara cho biết.
Ý nghĩa chiến lược về kinh tế của TPP vẫn còn đó.
Ngay cả khi Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Tuy nhiên, ông Ishihara từ chối bình luận về khả năng.
Có một hiệp định TPP không bao gồm Mỹ.
Bộ trưởng Kinh tế và Chính sách Tài chính Nhật chỉ tiết lộ rằng.
Ông đã thảo luận hàng loạt vấn đề với Bộ trưởng Ciobo.
Sau một thời gian theo dõi, hôm nay, cảnh sát liên bang Australia.
Đã bắt giữ một người đàn ông làm nghề thợ điện.
Ở Tây Nam bang New South Wales.
Với cáo buộc dự định cung cấp kỹ thuật công nghệ cao.
Cho tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng để chế tạo tên lửa.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã tổ chức một cuộc họp báo.
Để xác nhận việc bắt giữ nghi can 42 tuổi này.
Liên quan đến âm mưu chế tạo tên lửa cho IS.
Nhưng cho biết việc làm của người đàn ông không liên quan.
Đến bất kỳ kế hoạch tấn công khủng bố nào ở Australia.
Ông Turnbull cho biết trong những năm qua.
Các lực lượng an ninh, cảnh sát của nước này.
Đã bắt giữ nhiều người Australia chuẩn bị thực hiện.
Các hành động khủng bố.
Hỗ trợ tài chính cho khủng bố.
Hoặc tìm cách đến các vùng chiến sự.
Để tham gia các tổ chức khủng bố.
Ông Turnbull nhắc nhở các cơ quan an ninh nước này.
Tiếp tục nâng cao cảnh giác.
Đồng thời khẳng định rằng việc bắt giữ trên.
Là một minh chứng rõ ràng hơn nữa.
Cho sự phối hợp hiệu quả giữa cảnh sát liên bang.
Và tất cả các cơ quan an ninh khác.
Trong việc đấu tranh ngăn chặn khủng bố.
Triển lãm di động toàn cầu năm hai nghìn.
Sự kiện lớn nhất về công nghệ.
Vừa giới thiệu đến.
Người sử dụng nhiều sản phẩm công nghệ độc đáo.
Thu hút sự chú ý.
Vốn là sự kiện ra mắt máy tính bảng.
Và điện thoại di động.
Tại triển lãm di động toàn cầu năm hai nghìn mười chín.
Tại Barcelona, Tây Ban Nha.
Sự xuất hiện của thiết bị bay không người lái.
Được coi là minh chứng cho sự mở rộng.
Của cụm từ di động.
Ngoài ra, công nghệ Internet 5G tốc độ siêu nhanh.
Đã đặc biệt thu hút được sự chú ý.
Dịch vụ Internet 5G dự kiến sẽ được đưa vào sử dụng.
từ năm hai nghìn hai mươi
Đáp ứng nhu cầu về kết nối thiết bị thông minh.
Bao gồm robot và xe tự lái.
Bên cạnh đó, nhiều sản phẩm điện thoại di động.
Hàng đầu của các hãng cũng được giới thiệu.
Tại triển lãm này.